Mới. Và những đồng đất mặn ngày nào đã mọc lên những cánh đồng lúa, rừng, chuối bạt ngàn xanh thẳm, những vùng nuôi tôm, nuôi cua mênh mông rộng khắp.
Theo đây đã giúp cải thiện, nâng cao đời sống người dân, góp phần mạnh mẽ vào phát triển kinh tế xã hội cho toàn tỉnh.
Minh chứng như ở quyện Thới Bình.
Một trong những địa phương vốn từng rất khó khăn về mọi mặt.
Hầu hết diện tích đất đều bị nhiễm mặn, nhiễm phèn.
Nhưng theo từng chặng đường phát triển, với sự cố gắng nỗ lực dương lên của đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Theo đó, Thới Bình dần chuyển mình, biết phát huy những tiềm năng vốn có để làm thay da đổi thịt cho vùng đất chua mặn này.
Tuy nhiên, câu chuyện đổi mới trên đồng đất mặn ấy cũng phải trải qua những thăng trầm, cũng phải đánh đổi bằng những bài học kinh nghiệm quý báu.
Với hơn 5.000 hecta. Không thể phủ nhận những năm đầu, cây mía đã từng giúp không ít nông dân ở Cà Mau vươn lên khấm khá. Tuy nhiên do giá cả đầu ra bấp bênh, những viễn cảnh được mùa mất giá như một điệp khúc cứ lặp đi lặp lại và nhiều nguyên nhân khác nhau.
Từ đấy khiến đồng mía Cà Mau cũng phai dần vị ngọt. Cái vùng này là trồng mía cũng được, nhưng là trồng mía nó không có cái quê lợi là bằng là một vụ lúa, cho nên lúc trước là cái mía, giá mía nó rẻ quá đi, bà con nông dân thu lãi không được nhiều, cho nên bà con chuyển qua là lúa một vụ. Lúa một vụ mần là cũng cực khổ mà nhưng nó cũng không có.
Trong gian khó, người dân dần dần thích ứng với thiên nhiên, thích ứng với biến đổi khí hậu, đồng thời đưa đến những sáng tạo đột phá mới.
Họ bắt đầu tận dụng 6 tháng nước mặn để nuôi tôm và 6 tháng nước lợ để trồng lúa.
Không phụ lòng người, mô hình lúa tôm đã mang lại hiệu quả ngoài mong đợi.
Theo đó đã nhanh chóng trở thành phong trào nuôi trồng rộng khắp.
Hiện nay toàn quyện có tới 20.000 hecta lúa trên đồng đất nuôi tôm, chiếm gần 50% diện tích lúa tôm của toàn tỉnh.
Với thu nhập ổn định từ 60 đến 70 triệu đồng một hecta một năm. Ngày hôm nay là Đảng Nhà nước đổi thêm, chuyển vụ thêm một là bước nữa thì cho là cây lúa là với con tôm.
Cho nên là thấy bà con nông dân ở đây là mình có phát triển đời sống bà con nông dân có là phát triển hơn mọi năm trước. Khi thực hiện cái mô hình này thì người dân kết hợp, tức là 6 tháng nước mặn thì họ nuôi tôm, 6 tháng nước lợ thì chuyển qua là cấy trên đất nuôi tôm, gắn kết với là nuôi tôm sú, tôm cua và các loại thủy sản khác.
Đặc biệt thì 3 năm qua thì chúng tôi cũng đã có cái mô hình là nuôi tôm càng xanh trên vùng đất lúa tôm.
Thì đến thời điểm này thì chúng tôi có trên 16.000.

Đây là một cái khoản thu nhập tương đối lớn cho người dân gắn kết với cái thu hoạch lúa.
Là một nông dân cũng gắn bó với cây lúa hai vụ nhiều năm.
Tuy nhiên, khi được chủ trương chuyển đổi của địa phương, ông Trần Văn Giới ở ấp 1 xã Tân Lộc Bắc đã mạnh dạn chuyển đổi khoảng 3 hecta sang mô hình lúa tôm.
Với hiệu quả mang lại, ông Giới cũng như nhiều hộ dân ở Thới Bình rất vui mừng, phấn khởi và an tâm sản xuất trong suốt hơn 10 năm qua.
Có nghĩa là trước lúa hai vụ thì mần có nghĩa là năm thu hoạch được, rồi có năm không thu hoạch được.
Mần thì có nghĩa là do nơi thời tiết là thời tiết trời không à.
Đó, rồi bây giờ có nghĩa là đã sau khi chuyển dịch làm vuông.
Thì bờ cỏ khép kín, vì bờ nó cũng bự, vuông nó có nghĩa là mình muốn mực nước cỡ nào thì cỡ đó.
Cho nên cái cây lúa nó sẽ phát triển hơn lúa hai vụ rất là nhiều.
Có nghĩa là trước thu nhập là hectare như vậy là chỉ có 3-4 tấn à.
Còn nói lúa bây giờ thì có nghĩa là khoảng 7 tấn tới 8 tấn trên 1 hecta.
Một năm thu nhập về cá luôn ha, một năm thu nhập là trung bình là khoảng 400 tới 500 triệu về lúa, tôm với cá.
Ngoài lợi ích về kinh tế, mô hình lúa tôm còn mang lại hiệu quả kép về điều kiện sản xuất.
Theo chia sẻ của người dân, sau khi kết thúc chính vụ tôm thì khoảng tháng 8 âm lịch hàng năm.
Nhà nông bắt đầu chuyển qua gieo trồng lúa.
Và với việc chất thải hữu cơ từ con tôm để lại dưới đáy ao nên đã giúp ruộng lúa được màu mỡ.
Sinh trưởng nhanh và đạt chất lượng gạo hơn so với canh tác hai vụ rất nhiều.
Mặt khác, sau khi thu hoạch lúa, với một lượng sinh khối lớn thân và rễ lúa phân hủy.
Kích thích sự phát triển của nhiều sinh vật làm thức ăn cho tôm.
Theo đây giúp con tôm sinh trưởng tốt và khỏe mạnh.
Nhờ sự tương tác cộng sinh lẫn nhau này mà việc sản xuất mô hình lúa tôm giảm được khá lớn chi phí sản xuất.
Ngoài ra còn tạo được sản phẩm an toàn, thân thiện với môi trường cũng như sức khỏe cho cộng đồng.
Có nghĩa là sau khi xạ lúa rồi là mình cải tạo đất lại.
Trong đó là nó có cái gốc rạ là phải nói là có nghĩa là cái mùa hạn thì mình đã biết rồi đó.
Mà nếu như có gạ rồi nó sẽ che đậy mát được cái con tôm.
Cái việc thứ hai nữa là cái ô nhiễm môi trường nó cũng không có nữa.
Có nghĩa là cái gạ của nó, cái rễ gốc gạ nó sẽ ăn dưới cái đất, mặt đất.
Có nghĩa là mặt đất rất là tốt, là nó sẽ xanh cái tảo để cho con tôm, nó ăn.
Nhưng mà lợi thế cái là cái gốc rạ là mình cải tạo tới là hầu như là nó cái thức ăn của con tôm.
Nó vậy đó.
Là cho nên là mình nuôi con tôm mà có cái môi trường có gốc rạ rồi.
Con tôm rất là nó phát triển nhanh hơn sau khi đất trống.
Thì nói chung ra thì sau khi xạ lúa thì mình trong đó mình cũng xen con tôm với con cua cho ổng.
Là có nghĩa là nó cũng có lợi nhuận cho gia đình.
Thì có nghĩa là sau khi mình xả lúa rồi thì tôm cũng có mà cua cũng có nữa.
Cho nên từ cái chỗ đó mà gia đình nó mới phát triển.
Hồi trước mình mần lúa vụ thuốc mình làm thuốc men nhiều lắm.
Còn bây giờ cái lúa tôm này là mần nó rất nhẹ nhàng mà lại không có thuốc men chứ.
Mần là chỉ giải với bón phân hữu cơ gì là xong rồi.
Mình không có thuốc, không có xịt dưỡng, xịt gì.
Thật sự bây giờ hiện tại giờ vậy đó là mình mần đâu có xịt miếng thuốc miếng dưỡng.
Chỉ dễ phân hai quận gì xong đó.
Với mình cái nào chỗ trống trống thì mình móc mình dậm vô.
Giờ.
Nó nhẹ hơn nhiều cái lúa vụ đó.
Mà năng suất lại cao nữa.
Với hiệu quả mang lại, theo đó vào năm 2000.
Tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng triển khai đề án xây dựng và bảo hộ nhãn hiệu chứng nhận lúa sạch Thới Bình.
Với mục tiêu đạt 10.000 hectare được công nhận thương hiệu lúa sạch.
Nên thời gian qua, chính quyền địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người dân.
Đồng thời hỗ trợ những giống lúa chịu mặn chất lượng cao, đạt chuẩn xuất khẩu.
Để nông dân gieo trồng như giống ST5, ST20, ST24 để người dân an tâm sản xuất.
Chính quyền địa phương đã hướng dẫn cho mình về sản xuất kinh tế gia đình.
Trước tiên là chính quyền cũng tập huấn cái mô hình thử nghiệm.
Cũng có cho những cái con giống mà để thực hiện trong mô hình đó để phát triển cho gia đình.
Như mấy năm trước thì có mô hình tôm, năm rồi thì có lúa.
Năm nay cũng có hỗ trợ 30% lúa trong cái mô hình tôm lúa, tôm hữu cơ, tôm lúa hữu cơ.
Song song với quá trình xây dựng thương hiệu lúa sạch.
Thới Bình hiện đang thí điểm mô hình lúa hữu cơ trên đồng đất nuôi tôm.
Bước đầu cũng mang lại hiệu quả với hơn 600 hectare diện tích nuôi trồng.
Năm rồi năm 2018 mình ở đây được bán được cái giá lúa, cái giống lúa an toàn của mình bán được 7.250 là cái giống lúa an toàn.
Còn về nói giống lúa hữu cơ thì năm rồi bà con mình bán mỗi một kg là tăng thêm là 500 đồng nữa.
Nhưng tổng lúa hữu cơ thì nó lên được là 7.750 đồng cho 1 kg.
Thì nói chung ra cái lợi nhuận bà con mình nó rất cao.
Chúng tôi đã thực hiện thành công cái mô hình lúa hữu cơ năm 2000.
Và trong năm 2019 này, chúng tôi đã nhân rộng cái diện tích này lên đến là 300 hecta.
Những cái mô hình như là lúa hữu cơ, tôm sinh thái và có cái chuỗi liên kết.
Thực hiện theo cái chuỗi liên kết thì mới mong cái tiêu chí thu nhập của người dân được nâng cao.
Nâng và phấn đấu sẽ đạt được cái tiêu chí theo cái tiêu chí nông thôn mới nâng cao là 60.
Triệu đồng trên người trên năm cuối năm.
Trồng lúa theo hướng sạch, hữu cơ được xem là hướng đi phù hợp với nhu cầu người tiêu dùng cũng như xu thế thị trường hiện nay.
Bên cạnh nếu lúa sạch, lúa hữu cơ Thới Bình được đạt chứng nhận.
Thì đây còn là điều kiện thuận lợi để con tôm Thới Bình tiếp tục đạt chứng nhận hữu cơ.
Với việc đạt được các chứng nhận này, đồng nghĩa là nông sản người dân làm ra sẽ không còn cảnh bấp bênh về giá cả.
Hay lo lắng đến vấn đề đầu ra của sản phẩm.
Trong sản xuất lúa hữu cơ thì các doanh nghiệp đã được Bộ Nông nghiệp Mỹ và một số cái như EU chứng nhận.
Là cái chất đất và cái chất nước và kể cả cái quá trình canh tác.
Thì ở Thới Bình là một trong những cái nơi mà xem như là cũng được cái ưu ái đặc thù.
Cái điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng.
Nó cá biệt là sản xuất coi như nó phù hợp với cái mô hình mà nông nghiệp hữu cơ.
Thì cái hướng của chúng tôi á là chuyển qua cái sản xuất hữu cơ cho bền vững.
Ngoài gạo sạch ra, đảm bảo an toàn về vệ sinh thực phẩm.
Còn cung cấp làm những cái vấn đề khác cũng như là như lúa ở đây thì như OM 25.
Làm cái bột sữa cho trẻ em.
Và một số cái thực phẩm chức năng khác.
Tuy nhiên, để đạt được điều mong mỏi đó.
Rất cần bà con nông dân phải tiếp tục bảo vệ thành quả đã có.
Cần tuân thủ chặt chẽ hơn các yêu cầu quy định của một sản phẩm sạch theo hướng hữu cơ.
Để tạo môi trường sản xuất bền vững.
Kỹ thuật để trồng được cây lúa hữu cơ.
Thì phải có những cái yếu tố là phải tuân thủ tuyệt đối theo cái quy trình của chuyên môn của công ty họ thu mua.
Là trước mắt là phải là không tuyệt đối là không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Rồi dùng phân bón là dùng phân bón hữu cơ theo chứng nhận của châu Âu.
Rồi những cái khâu mà như đồng ruộng rồi đó thì mình phải làm vệ sinh thật kỹ.
Mà phải theo cái quy trình kỹ thuật của bên phía chuyên môn của công ty.
Đưa ra có nhật ký ghi chép để sau khi là thẩm định.
Thì các đoàn chuyên gia của nước ngoài là họ sẽ dỡ những nhật ký đó ra.
Theo dõi mình làm gì trên cánh đồng.
Rải phân vào thời điểm nào, xạ vào thời điểm nào.
Thì họ đánh giá cái đó là cái tiêu chí ban đầu rồi mới lấy mẫu đi.
Đó là câu chuyện đổi thay trên đồng đất phèn mặn của huyện Thới Bình.
Riêng ở U Minh, Nam Căn hay Ngọc Hiển.
Với các mô hình nuôi cua, trồng rừng keo lai.
Trồng rừng sen canh với làm vườn.
Mô hình trồng chuối già Nam Mỹ, nuôi tôm trong đất rừng.
Cũng đã và đang được xem là hướng đi thích hợp.
Tạo hiệu quả kinh tế cao và bền vững.
Và với những thành quả ngọt ngào này.
Để giúp phản ánh rõ nét hơn sự chuyển mình của một vùng đất mới.
Nằm ở phía cuối cùng cực nam của Tổ quốc.
Cũng như đã giúp chúng ta thêm vui mừng.
Niềm tự hào về sự trưởng thành đi lên của người em út.